Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam.
Danh nhân văn hóa thế giới. Trong kho tàng di sản mà người để lại.
Những điều nhắn nhủ, cảnh báo năm xưa của Bác về công tác cán bộ.
Vẫn vẹn nguyên giá trị trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Đang nỗ lực thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Phòng chống tham nhũng, lãng phí để Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh.
Nhân tưởng niệm lần thứ 49 ngày Bác đi xa.
Và gần nửa thế kỷ thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu chương trình giao lưu nghệ thuật.
Nhớ lời Bác dặn để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn và tiên liệu của Bác.
Về chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ qua những thước phim tư liệu quý.
Những vở kịch ngắn và những ca khúc sâu lắng về Bác Hồ kính yêu.
Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn.
trực tiếp vào hai mươi h ba mươi
chương trình nghệ thuật nhớ lời bác dặn trực tiếp vào hai mươi h ba mươi